Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono đã đồng chủ trì hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Nhật Bản.
Trao đổi về tình hình thế giới và khu vực, các nước ghi nhận tiến triển trong đàm phán.
Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC, tuy nhiên cũng chia sẻ quan ngại về tình hình diễn biến phức tạp.
Trên thực địa, nhất là quân sự hóa và các hoạt động đơn phương làm phức tạp tình hình.
Dẫn đến xói mòn lòng tin, tác động bất lợi đến hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của duy trì hòa bình, ổn định, an ninh an toàn, tự do hàng hải.
Và hàng không ở các vùng biển khu vực bao gồm Biển Đông, nhấn mạnh mọi tranh chấp cần phải được giải quyết.
Bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc.
Về luật biển năm 1982. Đồng chí Phạm Bình Minh hoan nghênh tiếng nói xây dựng tích cực của Nhật Bản.
Đối với các vấn đề liên quan đến hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực, mong muốn Nhật Bản.
Tiếp tục ủng hộ lập trường của ASEAN về Biển Đông, cùng đóng góp xây dựng khu vực Biển Đông.
Hòa bình, ổn định, vì hợp tác và phát triển.